Trận đấu định đoạt tấm huy chương vàng SEA Games 31 sẽ diễn ra vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân vận động Mỹ Đình.
Nói cách khác, U23 Việt Nam chỉ còn cách tấm huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games 90 phút.
Ở trận bán kết, U23 Việt Nam đã giành chiến thắng nhọc nhằn trước U23 Malaysia.
Bàn thắng ghi ở phút thứ 111 của tiền đạo Tiến Linh đã đưa đội chủ nhà vào chung kết kỳ SEA Games thứ hai liên tiếp.
Đối thủ của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ là U23 Thái Lan.
Đội bóng đá xứ Chùa Vàng cũng phải trải qua 120 phút khó khăn trước U23 Indonesia để vào chung kết.
Để mua vé ở trận chung kết này, bạn cần chuẩn bị những điều dưới đây.
Thứ nhất, cần chuẩn bị một sức khỏe ổn định.
Trận chung kết SEA Games 31 chắc chắn sẽ rất đông người xem.
Việc chen lấn, xô đẩy để mua được vé là điều khó tránh.
Chưa kể, ngồi xem bóng đá trong thời gian dài sẽ ảnh hưởng đến cơ thể.
Do đó, hãy chuẩn bị một sức khỏe tốt và ổn định trước khi đến mua vé tại sân Mỹ Đình Chủ nhật này.
Chẳng hạn như hãy ngủ đủ giấc.
Mỗi trận bóng có 90 phút thi đấu chính thức.
Ngoài ra còn có thời gian nghỉ giữa hai hiệp và những khoảng thời gian khác có thể lên đến 2 giờ hoặc hơn thế ở những trận đấu kịch tính.
Bởi vậy, ngủ đủ giấc có thể có được tinh thần thoải mái là cần thiết.
Đồng thời, chú ý đến tư thế ngồi xem, bảo vệ cuộc sống.
Chọn vị trí và tư thế ngồi thoải mái.
Nên có dựa lưng.
Thay đổi tư thế mỗi 30 phút để giảm mệt mỏi.
Tư thế không thích hợp là những nguyên nhân thường gặp gây nên tình trạng đau cứng cơ cổ, gáy và thắt lưng.
Thứ hai, chuẩn bị dụng cụ cũng như biện pháp để tránh nắng.
Thời tiết Hà Nội trong một số ngày này khá oi bức.
Dù 19 giờ trận đấu mới bắt đầu, khán giả thường kéo tới mua vé, chọn chỗ từ rất sớm.
Do đó, bên cạnh chuẩn bị sức khỏe tốt, hãy chuẩn bị những phương tiện, dụng cụ để tránh nắng hiệu quả.
Có thể kể đến như.
Sử dụng kem chống nắng có chỉ số SPF tối thiểu 30. Nên sử dụng kem chống nắng ngay cả khi bạn đứng trong chỗ râm mát.
Bởi các tia từ ánh nắng mặt trời vẫn có khả năng gây tổn thương đến da của bạn.
Thoa lại kem sau mỗi 2 tiếng đồng hồ hoặc sau khi đi bơi hay đổ nhiều mồ hôi.
Đeo kính chống nắng, kính mát giúp chống tia UVA và UVB.
Đeo đúng kính mắt có chức năng chống tia UVA và UVB sẽ giúp bảo vệ vùng da nhạy cảm xung quanh mắt.
Chống lại tác hại của ánh nắng mặt trời.
Đồng thời giúp mắt chống chói và giảm nguy cơ bị đục thủy tinh thể.
Nên đội mũ rộng vành khi đi ra ngoài trời nắng.
Mũ rộng vành có thể bảo vệ mặt, tai và cổ của bạn.
Nếu bạn sử dụng mũ lưỡi chai, đừng quên sử dụng kem chống nắng cho vùng cổ và tai.
Sử dụng thêm quần áo tay dài để che phủ cho các khu vực da khác không phải tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Thứ ba, chuẩn bị các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Dù hiện nay Việt Nam đã tạm thời kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng người dân không được chủ quan, vẫn cần tuân thủ các nguyên tắc phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, không tụ tập đông người.
Khi ho hoặc hắt hơi, hãy che mũi và miệng bằng khăn giấy hoặc khuỷu tay.
Ở nhà nếu bạn cảm thấy trong người không khỏe.
Thứ tư, chuẩn bị đầy pin điện thoại hoặc mang sạc dự phòng.
Điều này tưởng như đơn giản nhưng lại rất quan trọng, nhiều người chủ quan.
Bởi ở trận chung kết sắp diễn ra, khán giả không phải xếp hàng nhận vé.
Mà việc kiểm soát vé vào ngày 22 tháng 5 SEA Games 31 được thực hiện bằng công nghệ.
Vé điện tử có QR code được lưu trên điện thoại của khán giả.
Với những khán giả không dùng điện thoại thông minh.
Ban tổ chức sẽ thông báo mã vé với dãy 10 số qua điện thoại thường.
Và khi tới sân sẽ qua hai vòng kiểm soát.
Sân Mỹ Đình mở cửa cổng soát vé QR riêng ở vòng ngoài, đường Lê Quang Đạo.
Để kiểm soát vòng một khán giả vào sân.
Mỗi cổng kiểm soát có 3 người của DigiTicket mang theo các thiết bị.
Công nghệ của DigiTicket làm nhiệm vụ soát vé.
Yêu cầu khán giả tới sân trước 90 phút so với giờ thi đấu của trận chung kết.
Nhân viên xuất vé hướng dẫn khán giả cầm sẵn trên tay vé điện tử.
Chụp ảnh mặt vé điện tử hoặc mở sẵn email chứa vé điện tử.
Để công tác kiểm tra soát vé diễn ra nhanh chóng nhất.
Sau khi kiểm tra vé thành công.
Nhân viên kiểm soát xác nhận trên hệ thống của DigiTicket rồi cho khán giả đi vào trong.
Đóng dấu kiểm soát lên tay khán giả để xác nhận vé hợp lệ.
Tức cửa trong khán đài.
Mỗi cửa vào khán đài sẽ có hai nhân sự kiểm soát.
Do đó, nếu không chuẩn bị pin điện thoại, bạn có thể hết pin ngay lúc vào cửa.
Hoặc sẽ bỏ qua những khoảnh khắc tuyệt vời của các cầu thủ trên sân.